Những vùng dịch nóng nhất nằm ở châu Âu khi dịch bệnh tái bùng phát, số ca mắc mới lại tăng mạnh ở nhiều nước thuộc châu lục này. Đây chính là tâm dịch hiện nay của thế giới.
Nhiều nước chứng kiến sự bùng phát của biến chủng mới như Mỹ, Đức, Anh, Nga và Thổ Nhĩ Kỳ và số ca mắc mới vẫn tăng cao.
Trong một ngày qua, Mỹ là nước có số ca mắc mới cao nhất trên 700.000 ca, Anh và Pháp cũng lần đầu tiên kể từ đầu dịch tới nay chứng kiến trên 200.000 ca một ngày.
Trong khi Mỹ cũng có số ca tử vong mới cao nhất thế giới.
với trên 2.000 ca. Đại dịch sau 2 năm đến nay xuất hiện và lây lan ở 221 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong bối cảnh có nhiều quốc gia ghi nhận số ca nhiễm mới ở mức cao chưa từng có, nhiều nước đã quyết định hủy sự kiện hoặc giới hạn hoạt động chào mừng năm mới 2021.
Do lo ngại việc tụ tập đông người sẽ tạo cơ hội cho biến thể Omicron lây lan.
Với tỷ lệ tiêm vaccine ngừa COVID-19 tiếp tục tăng, nhiều nước trên thế giới đang lần lượt điều chỉnh chiến lược phòng chống dịch, chuyển từ Zero COVID-19 sang sống chung với COVID-19.
Tuy nhiên, việc xuất hiện biến thể mới Omicron đang làm chậm quá trình bình thường mới ở một số nước và khiến cho thế giới đối mặt với nguy cơ một trận sóng thần COVID-19 mới.
Tin vui trong sáng nay, đó chính là đặc phái viên của Tổ chức Y tế Thế giới David Nabarro cho rằng thời điểm kết thúc đại dịch COVID-19 trên toàn thế giới đã có thể bắt đầu dự báo được.
Song trong tháng 3 tới, tình hình y tế toàn cầu sẽ còn rất phức tạp, thậm chí sẽ gặp sự cố nghiêm trọng do quá tải hệ thống và thiếu nhân lực.
Ông Nabarro trên kênh truyền hình Sky News của Anh đã đưa ra nhận định.
Tôi e rằng chúng ta đang chạy marathon, nhưng chưa thể nói rằng chúng ta đã đi gần đến đích. Chúng tôi thấy rằng sự kết thúc của đại dịch không còn xa nữa.
Trước khi đạt được kết quả đó, chúng ta sẽ phải đối mặt với một số đợt gia tăng đột biến về số ca mắc mới COVID-19.
Theo chuyên gia của WHO, virus SARS-CoV-2 vẫn tiếp tục phát triển và những biến thể mới sẽ xuất hiện trong thời gian tới.
Các đợt bùng phát có thể xảy ra sau mỗi 3 đến 4 tháng.
Do sự xuất hiện của các biến thể mới, đặc phái viên WHO nhấn mạnh cuộc chiến chống COVID-19 hiện nay rất phức tạp.
Do các nước đang phát triển không đủ năng lực thực hiện những biện pháp hạn chế cứng rắn.
Bởi vì các biện pháp này sẽ gây tổn hại nghiêm trọng cho nền kinh tế quốc gia.
Tín hiệu để kết thúc đại dịch đã bắt đầu nhen nhóm với những chế tạo vaccine kháng virus.
đang được cải tiến để chống lại dịch COVID-19 đã hình thành.
Tuy nhiên, thời điểm này đối với một số nước Đông Nam Á, trong đó có Việt Nam, Trung Quốc.
Chắc chắn sẽ phải đối diện với làn sóng lây nhiễm cực kỳ khủng khiếp.
3 tháng tới, tình hình y tế toàn cầu sẽ còn rất phức tạp, thậm chí sẽ gặp sự cố nghiêm trọng.
Do quá tải hệ thống và thiếu nhân lực.
Chúng tôi không thổi phồng, bóp méo sự thật.
Chúng tôi muốn gửi đến cho quý vị những tin tức trung thực và khách quan nhất.
Và chúng ta sẽ chờ đợi một ngày không xa sẽ chiến thắng đại dịch.
Quay lại với tình hình chuẩn bị Tết Nguyên đán của các nước Đông Nam Á.
Khi Tết cận kề nên nhiều người dân nóng lòng chủ động đi tiêm vaccine COVID-19 mũi thứ ba.
dù chưa đến thời gian theo quy định.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia khuyến cáo, việc tiêm sớm hơn so với quy định sẽ ảnh hưởng đến khả năng sinh kháng thể.
Theo quy định của Bộ Y tế, tiêm liều bổ sung vaccine COVID-19 cho người từ 18 tuổi trở lên.
Và đảm bảo bao phủ cho toàn bộ người từ 50 tuổi trở lên đã tiêm đủ liều cơ bản.
Tức tiêm một mũi hoặc hai hoặc ba mũi tùy theo loại vaccine.
Với khoảng cách sau mũi cuối cùng của liều cơ bản từ 28 đến 3 tháng, bao gồm.
Người có tình trạng suy giảm miễn dịch vừa và nặng như người ghép tạng, ung thư, HIV.
Người đã tiêm đủ liều cơ bản bằng vaccine của hãng Sinopharm hoặc vaccine Sputnik V.
Loại vaccine tiêm bổ sung cùng loại với liều cơ bản hoặc vaccine mRNA.
Tiêm liều nhắc lại vaccine covid mười chín cho đối tượng từ 18 tuổi trở lên.
Đã tiêm đủ liều cơ bản hoặc liều bổ sung.
Với khoảng cách sau mũi cuối cùng của liều cơ bản.
Ít nhất là 3 tháng. Có một khán giả đã rất lo lắng khi có ý định tiêm vaccine trước để chạy cưới.
Theo đó, bác sĩ Nguyễn Minh Tiến, Phó Giám đốc Bệnh viện Nhi đồng thành phố chia sẻ.
Nghiên cứu trên thế giới đã chỉ ra rằng nếu chúng ta tiêm vaccine sớm trước 3 tháng.
Sẽ ảnh hưởng đến khả năng tạo kháng thể chống lại virus.
Đồng thời các tế bào miễn dịch lúc đó đang ở trạng thái bão hòa.
Chưa ở trạng thái sẵn sàng được tiêm nhắc khởi động, dẫn đến tình trạng tế bào của cơ thể.
Chưa được phát huy tối đa.
Cũng theo các chuyên gia, việc tiêm sớm hơn so với thời gian quy định đối với một số người.
Sẽ làm tăng tác dụng phụ cũng không rõ ràng, bởi vì mỗi thời điểm tiêm sức khỏe của bạn khác nhau.
Nên có thể có tác dụng khác nhau, chứ không hẳn là do thời gian tiêm mũi 3 và mũi 2 quá ngắn.
Dẫn tới tác dụng phụ nhiều hơn.
Việc người dân tiêm vaccine mũi ba khi chưa đủ thời hạn 3 tháng tính từ lúc hoàn thành tiêm mũi hai.
Sẽ ảnh hưởng đến quá trình tạo kháng thể.
Chính vì vậy, vaccine an toàn và đạt hiệu quả cao nhất vẫn là vaccine đúng thời gian quy định quý vị nha.
Đặc biệt là những người có bệnh lý nền, người hoãn tiêm vì bệnh, cần phải tuân thủ khuyến cáo.
Của ngành y tế để đảm bảo an toàn khi tiêm vaccine ngừa covid mười chín.
Hãy lưu những thông tin này lại để hướng dẫn cho những người đang có ý định tiêm vaccine sớm bạn nha.
Vẫn là hội chứng tâm lý lo lắng về di chứng hậu COVID-19.
Có người thì rụng tóc rất nhiều, người lại rối loạn kinh nguyệt.
Tuy nhiên, những người trước đó chỉ nhiễm siêu biến thể Delta.
Vậy những người nhiễm biến thể Omicron họ có phải di chứng hậu COVID-19 hay không?
Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu.
Trong vài tuần, Omicron xâm nhập vào một số quốc gia trở thành chủng vi khuẩn thống trị nhất cho đến nay.
Biến thể Omicron có tỷ lệ lây nhiễm cao, tuy nhiên các nghiên cứu sơ bộ chỉ ra biến thể mới này khá nhẹ.
Theo Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC, các triệu chứng phổ biến của người mắc Omicron là.
Sốt nhẹ, ngứa cổ, ho nghẹt mũi và chảy nước mũi, đau cơ thể, đổ mồ hôi ban đêm, mệt mỏi, nôn mửa và chán ăn.
Hầu hết triệu chứng giống như cảm lạnh nên nhiều người cho rằng biến thể mới không nguy hiểm, chỉ như cảm cúm thông thường.
Tuy nhiên, Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã cảnh báo không nên coi nhẹ biến thể này.
Omicron không phải là bệnh cảm cúm thông thường.
Nhà dịch tễ học của WHO, tiến sĩ Maria Van Kerkhove cho biết.
Dù một số báo cáo cho thấy số lượng người nhiễm Omicron nhập viện thấp hơn so với Delta.
Nhưng vẫn còn quá nhiều người bị nhiễm bệnh, phải nằm trong bệnh viện và tử vong vì chủng mới.
Bên cạnh việc quan tâm tới các triệu chứng khi mắc Omicron.
Mọi người cũng không lo ngại những di chứng mà chúng để lại.
Các chuyên gia cũng như là người bệnh đều muốn tìm kiếm câu trả lời cho vấn đề này.
Một số báo cáo từ Nam Phi, Mỹ và Anh cho thấy Omicron gây ra các bệnh nhẹ và tỷ lệ nhập viện thấp hơn.
Nhưng không thể loại bỏ khả năng di chứng hậu Covid-19 sẽ diễn ra.
Covid-19 kéo dài hoặc hội chứng hậu Covid-19.
Là tình trạng một người có các triệu chứng như khi nhiễm virus.
Dù đã khỏi bệnh và xét nghiệm âm tính từ 4 tuần trở lên.
Trước đó, các chuyên gia cho rằng COVID-19 kéo dài xảy ra ở những bệnh nhân nhiễm SARS-CoV-2 nặng.
Điều này dẫn đến tổn thương nội tạng hoặc mọi người tiếp tục trải qua các triệu chứng kéo dài.
Mà không có bất kỳ tổn thương nào ở các bộ phận khác của cơ thể.
CDC tuyên bố, ngay cả những người không có triệu chứng cũng có thể mắc các tình trạng hậu COVID-19.
Các chuyên gia giải thích những tình trạng này có thể biểu hiện dưới các dạng khác nhau.
Với các vấn đề liên quan tới sức khỏe trong những khoảng thời gian khác nhau.
Thông thường bệnh nhân COVID-19 không có triệu chứng hoặc bị bệnh nhẹ đến trung bình.
Các triệu chứng có xu hướng giảm dần trong vòng 2 đến 3 tuần sau khi khởi phát.
Tuy nhiên, một số vẫn tiếp tục gặp phải vấn đề kéo dài hơn 4 tuần hoặc nhiều hơn nữa.
Ngay cả sau khi xét nghiệm âm tính với virus, các triệu chứng phổ biến có thể tồn tại trong thời gian dài.
Là khó thở, mệt mỏi, khó tập trung, mất ngủ và sương mù não.
Một số người gặp phải những thay đổi hoặc mất hoàn toàn khứu giác và vị giác.
Các chuyên gia tin rằng vaccine COVID-19 sẽ hỗ trợ làm giảm nguy cơ mắc bệnh nặng và nhập viện.
Nhưng không liên quan đến việc giảm thiểu nguy cơ mắc di chứng hậu COVID-19.
Dù vậy, việc tiêm ngừa vaccine sẽ làm nguy cơ mắc di chứng hậu COVID-19 bằng cách giảm nguy cơ nhiễm virus ngay từ đầu.
Nếu từng mắc COVID-19 và xét nghiệm âm tính với virus.
Mọi người không nên mất cảnh giác và bỏ qua việc chăm sóc sức khỏe.
Theo các chuyên gia, điều này chỉ có nghĩa là họ mới thắng một nửa trận chiến.
Giai đoạn hồi phục là rất quan trọng và bất kể ai cũng cần chú ý.
Từ thói quen ăn uống lành mạnh đến các bài tập nhẹ nhàng, đơn giản.
Đều đóng vai trò rất quan trọng, uống nhiều nước và ăn thực phẩm giàu chất dinh dưỡng.
Giúp cung cấp năng lượng dồi dào, tiếp tục theo dõi các triệu chứng của bản thân.
Và liên hệ với các y bác sĩ ngay khi thấy không khỏe các bạn nha.
Vừa qua, trước tình trạng số ca nhiễm mới tại Đà Nẵng leo thang.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng yêu cầu các địa phương hình thành các cơ sở điều trị F0.
Tự nguyện có trả phí, giảm tải cho các cơ sở y tế của địa phương.
Những ngày qua tại thành phố Đà Nẵng, ca mắc Covid-19 liên tục tăng cao.
Có ngày ghi nhận gần 500 ca mắc.
Trong khi số lượng đối tượng là F đang có chiều hướng nhiều hơn F1.
Trong đó 98% ca mắc đều không có triệu chứng.
Theo Sở Y tế thành phố Đà Nẵng, hiện chỉ có gần 30% số hộ gia đình có người mắc Covid-19.
Đủ điều kiện cách ly, điều trị tại nhà.
Trong khi số lượng F đang điều trị tại các cơ sở cách ly y tế là gần 2 ca.
thì chỉ có hơn 400 ca mắc đang điều trị tại nhà.
Như vậy là tương đối thấp so với năng lực y tế của thành phố.
Tại cuộc họp Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Đà Nẵng vào chiều 10 tháng 1.
Ông Nguyễn Văn Quảng, Bí thư Thành ủy Đà Nẵng cho rằng.
Việc để các ca mắc ngoài cộng đồng tăng lên trong những ngày gần đây.
Là do nhiều nguyên nhân chủ quan cũng như khách quan.
Ông Nguyễn Văn Quảng yêu cầu Sở Y tế lãnh đạo các sở ban ngành.
Khắc phục ngay việc nêu ra biện pháp nhưng không thực hiện.
Ví dụ như việc thành lập trạm y tế lưu động điều trị F tại các khu công nghiệp.
Dù đã đưa ra biện pháp từ lâu nhưng đến nay vẫn chưa thành lập.
Làm giảm hiệu quả điều trị F thành phố, yêu cầu các địa phương phải xác định rõ cấp độ dịch.
Để áp dụng các biện pháp kịp thời, linh hoạt, khắc phục tư tưởng e ngại khi nâng cấp độ dịch.
Ngành y tế phải khẩn trương hoàn thiện kịch bản khi F tăng cao khoảng 2.000 ca.
Trong đó huy động lực lượng y tế trong cộng đồng giảm tải cho y tế phường xã, quận huyện.
Chuẩn bị cơ sở hạ tầng, kích hoạt bệnh viện dã chiến số 2.
Huy động sự vào cuộc của trung tâm y tế, cơ sở điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Bí thư Thành ủy Đà Nẵng cho rằng các địa phương cần xác định cách ly điều trị F tại nhà.
Là một trong những biện pháp bắt buộc và cơ bản ở thời điểm hiện nay.
Ngoài ra cần nhanh chóng thành lập các cơ sở y tế điều trị f tự nguyện trả phí.
Giống như làm với cách ly F1 trước đây.
Ông Nguyễn Văn Quảng cho biết, đồng ý với chủ trương hình thành các cơ sở điều trị tự nguyện trả tiền.
Bây giờ điều trị cũng phải trả tiền và rất nhiều người dân có điều kiện.
Họ không muốn ở nhà điều trị vì sợ ảnh hưởng đến hoạt động kinh doanh của gia đình.
Và họ đến cơ sở y tế chấp nhận bỏ tiền điều trị 5 đến 7 ngày rồi về.
Việc này rất phù hợp nên đề nghị ban chỉ đạo hôm nay thống nhất chủ trương này để triển khai.
Việc Đà Nẵng đề nghị hình thành cơ sở điều trị F có trả phí đến lúc này có phù hợp?
Nếu bạn có quan điểm khác, có thể bấm vào phần bình luận để cùng góp một tiếng nói cho Đà Nẵng thân yêu các bạn nha.
Chuyển sang các tin tức quốc tế đáng chú ý.
Chỉ trong 2 tuần, số ca tái nhiễm COVID-19 ở Tây Ban Nha cao hơn 2 năm diễn ra đại dịch.
Các nhà khoa học cho rằng số lượng ngày càng tăng của các ca tái nhiễm do biến thể Omicron lây lan nhanh.
Tây Ban Nha ghi nhận gần 21.000 ca tái nhiễm COVID-19 từ ngày 23 tháng 12 năm 2021.
Tới nay. Trong khi đó, tổng số ca tái nhiễm ở nước này trong khoảng thời gian 2 năm trước đó là 17.000 người.
Nguồn dữ liệu trên bổ sung vào nghiên cứu trước đây về mối liên hệ giữa Omicron và sự gia tăng tái nhiễm.
Đại học Imperial College London, Anh từng công bố báo cáo trước tính nguy cơ tái nhiễm với Omicron lớn hơn 5,4 lần so với Delta.
Tại Nam Phi, nơi đầu tiên xác định biến thể Omicron, thống kê sơ bộ cho thấy.
Biến thể mới gây ra tỷ lệ tái nhiễm cao gấp 3 lần so với các chủng.
Trước đó. Giáo sư Anne von Gottberg, Viện các bệnh truyền nhiễm quốc gia của Nam Phi cho biết.
Người từng mắc COVID-19 có khả năng miễn dịch chống lại Delta, nhưng bây giờ với Omicron, điều đó dường như không còn nữa.
Các phát hiện từ Vương quốc Anh và Nam Phi đã được Tổ chức Y tế Thế giới nhắc lại vào cuối tháng 12.
Những bệnh nhân đã khỏi Covid-19 có khả năng tái nhiễm Omicron cao gấp 3 đến 5 lần so với Delta.
Theo một phân tích quy mô hạn chế ở Mỹ. Những người tái nhiễm Omicron có thể gặp ít triệu chứng.
Và nhẹ hơn so với các ca mắc chủng virus khác. Nghiên cứu do Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ công bố.
Tại Tây Ban Nha, giới khoa học chỉ ra một vài yếu tố giải thích cho số lượng tái nhiễm gia tăng.
Tiến sĩ Per Domingo, bệnh viện Santa Croix San Paul đã nói rằng.
Tình trạng đó do virus đột biến hoặc khả năng miễn dịch của một người suy yếu.
Trong làn sóng này, chúng tôi đã thấy cả hai yếu tố đang diễn ra.
Những người khác cho rằng số ca tái nhiễm đã tăng lên do số ca Covid-19 bùng phát.
Giáo sư José Antonio López Guerrero đã giải thích.
Ngay cả khi tỷ lệ tái nhiễm nhỏ 1 trên 100.
Nhưng nếu có hàng triệu bệnh nhân thì số ca tái nhiễm sẽ lên tới hàng chục nghìn người.
Những tuần gần đây đã chứng kiến số ca Covid-19 ở Tây Ban Nha tăng lên mức kỷ lục.
Và đầu tháng 12, số ca mắc mới mỗi ngày là 10.000 người.
Hiện tại con số này là 100.000 người.
Tuy nhiên, cho đến nay số ca bệnh lớn đã không dẫn đến số ca nhập viện đột biến.
Số bệnh nhân tại các khoa hồi sức tích cực chỉ bằng một nửa.
So với một năm trước đó.
Tháng trước, Thủ tướng Tây Ban Nha Pedro Sánchez đã bày tỏ tin tưởng tỷ lệ tiêm chủng cao.
Khoảng 80% dân số sẽ giúp làn sóng COVID-19 nhẹ hơn khi đất nước đối mặt với Omicron.
Việc tiêm vaccine ngừa COVID-19 rồi vẫn có thể mắc COVID-19.
Và ngay cả khi đã từng nhiễm COVID-19, bạn vẫn có nguy cơ tái nhiễm.
Giống như trường hợp của Tổng thống Mexico lần thứ hai mắc COVID-19.
Tổng thống Mexico Andrés Manuel López Obrador vào ngày 10 tháng 1 đã xác nhận.
Ông đã lần thứ hai.
Dương tính với virus SARS-CoV-2. Hãng thông tấn Reuters của Anh đã dẫn lời.
Nhà lãnh đạo Mexico López Obrador cho biết.
Mặc dù có các triệu chứng nhẹ nhưng tôi vẫn cách ly và duy trì công việc.
Đồng thời trao đổi qua trực tuyến cho đến khi hồi phục.
Tổng thống López Obrador đã mắc COVID-19 vào tháng 1 năm 2021.
Trước khi thông báo tái mắc COVID-19.
Ông có giọng nói khá khàn trong buổi họp báo sáng cùng ngày.
Điều này khiến cho giới truyền thông băn khoăn về sức khỏe của nhà lãnh đạo này.
Trong những ngày gần đây.
Hai bộ trưởng Mexico cũng có kết quả dương tính với virus SARS-CoV-2.
Đó là những người đứng đầu Bộ Môi trường và Bộ Kinh tế.
Tổng thống Mexico từng khuyên những người dân mắc COVID-19 có triệu chứng.
Nên ở tại nhà, cách ly và uống thuốc hạ sốt thay vì đi ra ngoài tìm bộ xét nghiệm.
Kể từ Giáng sinh đến nay, nhiều hiệu thuốc và trung tâm xét nghiệm COVID-19.
Tại Mexico đã ghi nhận tình trạng người dân đứng xếp hàng dài.
Chính quyền Tổng thống Obrador không áp dụng biện pháp xét nghiệm diện rộng.
Vì cho rằng chính sách này gây tốn kém.
Mắc COVID-19 tăng mạnh khiến Mexico hủy 260 chuyến bay trong khoảng thời gian.
Từ ngày 6 đến ngày 10 tháng 1 do nhiều nguyên nhân.
Nhân viên hàng không nhiễm virus phải cách ly, dẫn đến tình trạng thiếu nhân lực.
Liên quan đến tay vợt hàng đầu thế giới Novak Djokovic thắng kiện.
Ngay sau đó, anh ta đã được trả lại visa sau phiên điều trần kéo dài gần 5 giờ đồng hồ.
Trong sáng ngày 11 tháng 1 năm 2022 theo giờ Việt Nam.
Dù số phận của Djokovic ở giải Úc mở rộng năm 2022 chưa được quyết định.
Nhưng những lùm xùm trong thời gian qua càng khiến anh ta trở thành nhân vật.
Phản diện nhất trong làng quần vợt đỉnh.
Theo đó, visa nhập cảnh vào Úc của tay vợt Serbia được khôi phục.
Và thẩm phán Kelly yêu cầu chính phủ Úc thả tự do cho Novak Djokovic.
Trong khoảng 30 phút sau phiên điều trần.
Bên cạnh đó, thẩm phán Anthony Kelly cũng yêu cầu chính phủ Úc trả mọi phí tổn.
Cho tay vợt số 1 thế giới.
Lý do cho điều này là chính phủ thừa nhận họ đã không cho Djokovic đủ thời gian.
Sau khi thông báo Anh về ý định hủy bỏ thị thực.
Tuy nhiên, chính phủ Úc vẫn có thể trục xuất Djokovic.
Người phát ngôn của Bộ trưởng Bộ Nhập cư Alex Hawke đã nói rằng.
Ông đang cân nhắc việc sử dụng quyền lực cá nhân để thu hồi visa của Djokovic một lần nữa.
Là môn thể thao dành cho tầng lớp trung lưu trở lên.
Cổ động viên quần vợt luôn ngồi ngay ngắn trên khán đài.
Và dành những tràng pháo tay cho từng đường bóng hay, bất chấp người chiến thắng là ai.
Giữa bầu không khí lịch lãm đó, Novak Djokovic trở thành một kẻ dị biệt.
Và nhiều người nhìn nhận anh như một kẻ dị hợm.
Djokovic bị căm ghét.
Vì chấm dứt kỷ nguyên thống trị của Federer và Nadal.
Đó là luận điệu của những người hâm mộ tay vợt người Serbia.
Federer đại diện cho trường phái tấn công hào hoa, Nadal là ý chí phòng thủ kiên cường.
Djokovic, một tay vợt trẻ hơn vài tuổi dù không có được phong cách nổi bật như Federer hay là Nadal.
Nhưng đã tận dụng thành công giai đoạn bên kia sườn dốc của cả hai để tiến gần đến ngôi vị số 1 lịch sử.
Sẽ có rất nhiều người bất mãn nếu Djokovic soán ngôi Federer và Nadal.
Để trở thành tay vợt đơn nam giành nhiều giải Grand Slam nhất trong lịch sử.
Nhìn từ góc độ chuyên môn, đây thực sự là một định kiến bất công.
Nhưng Djokovic có thực sự bị căm ghét chỉ vì là kỳ phùng địch thủ của Federer hay Nadal?
Những khoảnh khắc đập vật xấu xí, những lời lẽ khiêu khích khán giả.
Cùng rất nhiều cách hành xử khác thường so với lề thói lịch lãm trên sân quần vợt.
Là nguyên nhân chính khiến cho Djokovic bị căm ghét.
Giải Mỹ mở rộng năm 2020, Djokovic bị loại khỏi giải vì.
Hành động đánh bóng vào mặt nữ trọng tài.
Trước đó, khi cả làng thể thao đình trệ vì Covid-19.
Djokovic đứng ra tổ chức giải Adria Tour, để rồi giải này đã trở thành một ổ dịch.
Vì vậy, việc Djokovic bị ném đá không hẳn là một chuyện vô duyên vô cớ.
Nhiều năm qua, Djokovic liên tục bị cuốn vào những câu chuyện ồn ào không đáng có.
Điều đó là hiếm khi xảy ra với Federer và Nadal.
Những chuẩn mực quý ông của làng quần vợt.
Nếu Federer là biểu tượng của sự hào hoa, Nadal.
Luôn cư xử đúng mực khi bại trận.
Thì Djokovic nổi bật với những màn đôi co la ó xấu xí.
Chuyện cha mẹ Djokovic nói xấu những đối thủ của anh cũng chẳng giống ai.
Ông Ryan, người thường xuyên chỉ trích Federer là kêu ngạo, tiểu nhân, ghen ăn tức ở.
Còn vợ ông, bà Triana, đã bất mãn với tất cả mọi người.
Chỉ vì Djokovic không được ủng hộ nhiều như Federer và Nadal.
Cả hai liên tục chĩa mũi dùi vào Federer và Nadal.
Dù cả hai tay vợt này hầu như không bao giờ đáp trả.
Nhiều người coi những hành động bộc phát và thói lắm chuyện của gia đình Djokovic là sự thẳng thắn.
Có thể, nhưng chuyện gì cũng có cái giá của nó.
Sự thẳng thắn quá mức khiến cho Djokovic trở thành một kẻ dị biệt.
Và phải chịu đựng những ánh nhìn thiếu thiện cảm.
Nadal đã nhận xét về rắc rối nhập cảnh của Djokovic ở giải Úc mở rộng 2022.
Khi chọn việc không công bố tình trạng chích vaccine.
Djokovic chắc chắn đã lường được những rắc rối sẽ đến với mình.
Tuy nhiên, vào tối mùng 10 tháng 1, rất nhiều người.
Mộ Djokovic đã tập trung ở bên ngoài văn phòng luật sư của tay vợt.
Ở trung tâm thành phố Melbourne để ăn mừng.
Cảnh sát đã phải xịt hơi cay để giải tán đám đông.
Khi những người này tập trung xung quanh một chiếc xe màu đen rời khỏi tòa nhà.
Và một người đàn ông đã nhảy trên chiếc xe này.
Và không phải ai cũng may mắn như Djokovic khi đã nhiễm và khỏi Covid.
Mặc dù anh ta cũng đã được miễn tiêm vaccine ở Úc.
Ngay sau đó lại thắng kiện và không phải ai cũng sẽ may mắn cả đời.
Lúc này chỉ xin kính chúc quý vị thật nhiều sức khỏe.
Đặc biệt chú ý tuân thủ quy định 5K và theo dõi thông tin mới nhất từ Bộ Y tế.
Những thông tin mới nhất về dịch bệnh sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị khán giả đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.